Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đến thăm, chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Giám mục Giáo phận Mỹ Tho và Giám mục Phêrô Nguyễn Văn Khảm, Tổng thư ký Hội đồng Giám mục Việt Nam, Giám mục Giáo phận Mỹ Tho.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chúc mừng Giám mục Phêrô Nguyễn Văn Khảm, Tổng thư ký Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Chúc giám mục luôn khỏe mạnh, thêm nhiều hồng ân Thiên Chúa, tiếp tục có những đóng góp tốt đẹp cho giáo hội và đất nước, động viên các vị chức sắc, tu sĩ và đồng bào Công giáo trong giáo phận luôn gắn bó, đồng hành trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Giám mục Phêrô Nguyễn Văn Khảm với uy tín và vai trò của mình tiếp tục động viên các vị linh mục, nam nữ tu sĩ, đồng bào Công giáo tham gia các hoạt động xã hội, các phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng vững mạnh.